Thưa quý vị, năm 2023 là năm dữ liệu số, vì vậy các bộ ngành địa phương phải tập trung xây dựng, kết nối và khai thác dữ liệu.
Dứt khoát năm 2023 phải xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia. Đây là dữ liệu dùng chung, là tài sản quốc gia, không bảo thủ, không cát cứ, không cục bộ.
Đồng thời thiết kế các công cụ đảm bảo an ninh an toàn thông tin, quyền công dân theo hiến pháp và các quy định của pháp luật.
Đây là một trong những yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Ủy ban chuyển đổi số quốc gia tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết một năm triển khai đề án 06 và tổng kết hoạt động năm 2022 của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đồng chủ trì hội nghị.
Tại điểm cầu Bộ Công an dự hội nghị có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng lãnh đạo các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Sau một năm triển khai đề án 06 và tổng kết hoạt động của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số năm 2022.
Tạo sự thay đổi quan trọng về nhận thức và hành động ở các cấp, các ngành, các địa phương.
Các cơ sở dữ liệu quốc gia chuyên ngành được đẩy mạnh triển khai xây dựng, kết nối, chia sẻ.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối liên thông với 47 bộ ngành địa phương, tập đoàn, tổng công ty nhà nước.
Cấp trên 76 triệu thẻ căn cước gắn chip điện tử, đồng bộ trên 234 triệu thông tin tiêm chủng.
Kích hoạt gần 2,6 triệu tài khoản định danh điện tử, xác định thông tin chính xác của gần 50 triệu thuê bao di động.
Cổng dịch vụ công quốc gia đã cung cấp gần 4,4 nghìn dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4, gấp 3 lần năm 2021.
Hơn 3,9 triệu giao dịch thanh toán trực tuyến, có 99% doanh nghiệp nộp thuế điện tử, 100% doanh nghiệp đang hoạt động sử dụng hóa đơn điện tử.
Các chỉ tiêu nhiệm vụ theo đề án 06 và kế hoạch hoạt động của Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số cơ bản hoàn thành. Chúng ta không thể chủ quan.